Tổ hỗ trợ có nhiệm vụ cập nhật tình trạng sức khỏe của người nhiễm COVID-19, hỗ trợ trực tiếp nhóm F không có triệu chứng hoặc triệu chứng nhẹ cũng như phối hợp với nhân viên y tế phân phối thuốc cho bệnh nhân.
Thành phố Hà Nội cũng tiến hành tiêm vaccine tại nhà cho người cao tuổi, người bị hạn chế khả năng di chuyển, tăng tỷ lệ bao phủ vaccine đến cả những người có nguy cơ cao.
Thưa quý vị, trước thông tin người dân săn lùng thuốc Molnupiravir trị COVID, giá trị đẩy lên trên trời.
Cục Quản lý Dược Bộ Y tế cho biết là hiện nay thuốc Molnupiravir mới đang được sử dụng trong chương trình thí điểm điều trị có kiểm soát cho các trường hợp mắc COVID-19 thể nhẹ do Bộ Y tế triển khai và không bán trên thị trường.
Cục Quản lý Dược Bộ Y tế đề nghị Sở Y tế các tỉnh, thành phố trực thuộc Trung ương tiếp tục tăng cường thanh tra, kiểm tra, xử lý nghiêm các vi phạm trong sản xuất kinh doanh thông tin quảng cáo thuốc dùng trong phòng chống COVID-19 và xử lý nghiêm các vi phạm, đặc biệt là các trường hợp kinh doanh thuốc không rõ nguồn gốc.
Tăng giá thuốc bất hợp lý. Trường hợp phát hiện các hành vi vi phạm có dấu hiệu hình sự thì kịp thời chuyển cơ quan có thẩm quyền xử lý theo quy định.
Quản lý dược đề nghị Sở Y tế Hà Nội khẩn trương phối hợp với các cơ quan chức năng tập trung thanh tra kiểm tra thông tin về việc bán thuốc Monupiravir tại các nhà thuốc trên địa bàn Hà Nội.
Làm rõ thông tin nêu trên của báo Lao động, xử lý nghiêm các trường hợp kinh doanh thuốc chưa có giấy phép lưu hành, không rõ nguồn gốc, xuất xứ và báo cáo về Bộ Y tế, Cục Quản lý Dược, Thanh tra Bộ Y tế ngay khi có kết quả.
Chuyển sang các tin tức về an ninh trật tự, thưa quý vị, Công an thành phố Phúc Yên, tỉnh Vĩnh Phúc vừa bắt giữ một nhóm đối tượng có hành vi cho vay lãi nặng trong giao dịch dân sự và đánh bạc bằng hình thức cá độ bóng đá trên mạng Internet.
Trước đó, Công an thành phố Phúc Yên nhận được tin của quần chúng nhân dân tố giác đối tượng Nguyễn Huy Cường trú tại phường Nam Viêm, thành phố Phúc Yên có hành vi cho vay lãi nặng trong giao dịch dân sự với lãi suất 182,5% một năm để thu lợi bất chính.
Tiến hành điều tra xác minh, cơ quan cảnh sát điều tra công an thành phố Phúc Yên đã ra lệnh khám xét khẩn cấp chỗ ở và cửa hàng cầm đồ của Nguyễn Huy Cường, thu giữ nhiều tài liệu liên quan đến hoạt động cho vay lãi nặng.
Qua điều tra xác định, Cường còn tham gia đánh bạc bằng hình thức cá độ bóng đá trên mạng internet. Cường sử dụng điện thoại truy cập vào trang cá độ bóng đá bóng88.com, liên hệ với các đối tượng ở Hà Nội để mua tài khoản cá độ và tạo ra nhiều tài khoản con để bán cho người khác.
Trong đó có Lê Anh Hải trú tại thành phố Phúc Yên. Cả hai đối tượng đã nhiều lần nạp tiền vào tài khoản và thực hiện hành vi đánh bạc.
Liên quan đến vụ việc, cơ quan cảnh sát điều tra công an thành phố Phúc Yên đã tạm giữ hình sự Nguyễn Cao Quyết và Nguyễn Văn Tùng cùng trú tại thành phố Phúc Yên có hành vi đánh bạc bằng hình thức mua số lô số đề của Nguyễn Huy Cường, đồng thời ra quyết định khởi tố vụ án hình sự để tiếp tục điều tra và mở rộng vụ án.
Mua bán trái phép hai bánh heroin và 685 gam ma túy tổng hợp, đối tượng Nguyễn Mạnh Hiếu trú tại thành phố Bắc Giang, tỉnh Bắc Giang vừa bị lực lượng công an Bắc Ninh bắt quả tang.
Chiều ngày 5 tháng 1 tại xã Hoàn Sơn, huyện Tiên Du, Phòng Cảnh sát điều tra tội phạm về ma túy Công an tỉnh Bắc Ninh phối hợp với Công an huyện Tiên Du phá chuyên án bắt quả tang Nguyễn Mạnh Hiếu, thu giữ 2 bánh heroin, 685 gam ma túy tổng hợp và nhiều tăng vật liên quan.
Hiếu là đối tượng đã có một tiền án và là một đối tượng nằm trong đường dây mua bán vận chuyển trái phép chất ma túy tuyến Đông Bắc về Bắc Ninh tiêu thụ. Hiện vụ việc đang được tiếp tục đấu tranh làm rõ.
Cũng phạm tội về ma túy.
Đối tượng Nguyễn Cao Tâm và Tôn Xuân Hùng cùng trú tại thành phố Vũng Tàu, tỉnh Bà Rịa Vũng Tàu vừa bị công an thành phố Vũng Tàu bắt giữ.
Vào đêm ngày 3 tháng 1, đối tượng Nguyễn Cao Tâm bị bắt quả tang khi đang tàng trữ trái phép chất ma túy tại một nhà nghỉ trên địa bàn phường Thắng Nhất.
Tiếp tục kiểm tra căn phòng Tâm thuê ở cùng Hùng, lực lượng công an phát hiện nhiều gói ma túy và các dụng cụ được chúng dùng để mua bán sử dụng ma túy.
Tổng số tăng vật thu được là hơn 1 kg ma túy tổng hợp dạng đá và 136 viên ma túy dạng thuốc lắc.
Thưa quý vị, chiều qua ngày 6 tháng 1, cơ quan cảnh sát điều tra công an thành phố Biên Hòa tỉnh Đồng Nai đã bắt khẩn cấp hai nghi can gây ra vụ cướp máy tính bảng của hai trẻ em là con công nhân đang học online ở phòng trọ.
Vụ việc gây hoang mang dư luận tại địa phương trong những ngày vừa qua khi rất nhiều trẻ em là con người lao động.
Đang phải ở nhà học online do ảnh hưởng của dịch COVID-19.
Hai nghi can bị bắt khẩn cấp gồm Bùi Việt Thắng sinh năm 1991, trú tại thành phố Biên Hòa và Bùi Nguyễn Hoàng Trường trú tại thành phố Hồ Chí Minh để điều tra về hành vi cướp tài sản.
Theo điều tra ban đầu vào khoảng 14 h ngày 3 tháng 1, chị Võ Thị Tiền đi làm để hai con nhỏ ở phòng trọ khóa cửa ngoài tại địa chỉ tổ 8, khu phố 3A, phường Long Bình Tân.
Sau khi chị Tiền rời phòng khoảng 15 phút, Thắng và Trường đến khu trọ tìm sơ hở để trộm cắp tài sản.
Lúc này qua khe cửa sổ phòng trọ, thấy hai cháu nhỏ đang sử dụng máy tính bảng học online thì đập cửa uy hiếp hai cháu đưa trước máy tính bảng.
Bữa anh Thắng chở tôi tới đó, rồi anh Thắng đi vô, anh Thắng mới đầu gõ cửa, xong rồi một hồi nữa mở cửa sổ ra, anh Thắng kêu hai đứa nhỏ đưa cái điện thoại cho ảnh.
Rồi hai đứa nhỏ đưa cái điện thoại cho ảnh, rồi ảnh ra ảnh đưa cho tôi ngồi phía sau tôi cầm, rồi ảnh lên xe ảnh chạy.
Hai đứa dán cái cầm cửa thì cái iPad không có ra được. Thì em mới nói con dở cửa sổ lên con đưa cho chú.
Thì hai bé mới nói là không ra được, nhét không ra được.
Thì bắt đầu kêu mở cửa sổ đưa cho chú thì hai bé mới khóc và chạy vô gọi cho mẹ.
Chạy vô gọi cho mẹ thì em mới ở ngoài đây em cầm cái mỏ lết để em bẻ cửa em định vô tiếp, em vô em lấy cái iPad em đi.
Tại cơ quan điều tra, hai nghi can đã khai nhận toàn bộ hành vi phạm tội.
Xác minh bước đầu của cơ quan công an, riêng đối tượng Thắng đã có 4 tiền án về tội cướp tài sản, trộm cắp tài sản, lừa đảo chiếm đoạt tài sản, vừa ra tù từ tháng 2 năm 2021.
Trong chiều tối cùng ngày, Công an tp Biên Hòa cũng tiến hành khám xét khẩn cấp chỗ ở của hai nghi can trên tại một phòng trọ ở phường Phước Tân, thành phố Biên Hòa.
Gây ra hàng loạt vụ trộm cắp tài sản.
Một nhóm đối tượng cũng vừa bị công an huyện Sơn Hà, tỉnh Phú Yên tạm giữ.
Trước đó, công an huyện Sơn Hòa phát hiện đối tượng có biểu hiện nghi vấn trộm cắp tài sản đang lưu trú tại một nhà trọ ở xã Suối Bạc nên tiến hành kiểm tra.
Qua test nhanh ma túy với ba đối tượng Nguyễn Văn Trọng, Lý Hiệp Thành Đông và Phạm Anh Tuấn đều cho kết quả dương tính.
Qua đấu tranh, ba đối tượng khai nhận đã thực hiện 7 vụ trộm cắp tài sản ở huyện Sơn Hòa và Sông Hinh.
Công an huyện đã tạm giữ một xe mô tô là phương tiện các đối tượng dùng để thực hiện hành vi phạm tội và 6 xe mô tô mà các đối tượng đã trộm.
Vận chuyển trái phép 70 kg pháo nổ đi tiêu thụ, Nguyễn Đăng Trung trú tại huyện Đô Lương, tỉnh Nghệ An vừa bị lực lượng công an Quảng Bình bắt quả tang.
Cụ thể vào lúc 2 giờ 15 phút sáng nay ngày 7 tháng 1, tại km 716 quốc lộ 1A thuộc địa bàn xã Sen Thủy, huyện Lệ Thủy.
Tỉnh Quảng Bình, cán bộ chiến sĩ tổ tuần tra kiểm soát thuộc phòng cảnh sát giao thông công an tỉnh Quảng Bình đã tiến hành đón dừng xe ô tô con do Nguyễn Đăng Trung điều khiển.
Để kiểm tra phát hiện trên xe có 5 bao tải chứa 50 hộp pháo hoa nổ loại 36 quả có trọng lượng 70 kg.
Qua đấu tranh ban đầu, đối tượng Nguyễn Đăng Trung khai nhận mua số pháo hoa nổ trên tại tỉnh Quảng Trị, vận chuyển ra Nghệ An để tiêu thụ.
Tổ công tác của phòng cảnh sát giao thông công an tỉnh Quảng Bình đã lập biên bản bắt giữ người, tạm giữ tăng vật phương tiện và bàn giao cho công an huyện Lệ Thủy để tiến hành điều tra và xử lý theo đúng quy định của pháp luật.